Liên quan đến sự cố mưa lớn vừa qua khiến hàng chục xe ô tô bị đất đá tràn lấp, mắc kẹt, khó khăn trong đi lại.
Ảnh hưởng đến tâm lý của người dân tại đội 5, xóm Ban Tiện, thôn Phú Ninh, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Hôm nay, ông Đỗ Minh Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đã cho biết nguyên nhân ban đầu.
Theo ông Đỗ Minh Tuấn, do trong những ngày qua lượng mưa trung bình trên địa bàn là 62 mm dẫn tới một số xã có rừng.
Xảy ra hiện tượng sói lở đất gây úng ngập cục bộ trên địa bàn.
Đặc biệt tuyến đường làm bằng bê tông, đường cứu hỏa thuộc đội 5 xóm Ban Tiện có độ dốc lớn, bề mặt nhẵn.
Đã tạo thế năng dòng chảy lớn cuốn theo bùn đất đá xuống chân dốc.
Khi gặp vật cản là ô tô đỗ hai bên đường đã gây úng ngập cục bộ tại vị trí chân dốc.
Về biện pháp trước mắt, huyện đã huy động khoảng 100 người nạo vét toàn bộ tuyến rãnh đường phòng cháy.
Thuộc phạm vi lưu vực hướng nước vào vị trí sung yếu trải bạt, phá rỡ đường bê tông.
Đồng thời tạo các bậc tiêu năng, bậc thang nhằm giảm tốc độ dòng chảy, phòng ngừa đất đá trôi trượt.
Bảo đảm an toàn khi có mưa lớn.
Nhằm tránh sự việc tương tự xảy ra trên địa bàn, huyện đã chỉ đạo 11 xã thị trấn có rừng.
Ra soát điểm có nguy cơ sạt lở đất đá trên diện tích rừng do địa phương quản lý.
Để xây dựng phương án phòng chống, di rời người và tài sản, khắc phục khi có sự cố đột xuất bất ngờ.